Chính vì vậy, nhu cầu sử dụng phương tiện xe cá nhân ngày càng gia tăng.
Trong khi đó, bài toán đáp ứng hạ tầng dành cho giao thông tĩnh thì vẫn chưa có lời giải.
Chính điều này khiến người dân tự tìm chính chỗ đỗ cho phương tiện của mình.
Điều này đã vô tình tiếp tay cho các bãi đỗ xe tự phát hoạt động, gây mất mỹ quan đô thị.
Hình ảnh quen thuộc tại một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Kể cả cắm biển cấm đỗ xe trên vỉa hè của Ủy ban nhân dân phường thì cũng không đủ sức nặng.
Vì xe vẫn cứ đỗ tràn lan, bất kể lòng đường vỉa hè, gây mất mỹ quan đô thị.

Từng loại xe nó không phải là một bãi đỗ cố định nên là có người nọ người kia đến thu. Thứ hai là không phải là cái chỗ mình đỗ an toàn, mới cả đỗ đường cũng là vỉa hè mà cũng là bãi đỗ nên là không được. Nên nó phải có bãi đỗ quy định, nhưng còn cứ đỗ tràn lan ra đường như này là không ổn lắm.
Trên địa bàn phường Hoàng Liệt có 85 tòa trung cư với khoảng 5.000 xe ô tô.
Trong đó chỉ có hai tầng hầm để xe. Điểm trông giữ xe có phép thì sức chứa khoảng hơn 500 xe.
Trong khi các bãi đỗ xe tự phát thì sức chứa gần như gấp đôi, chưa kể tận dụng triệt để vỉa hè lòng đường.
Mặc dù chính quyền địa phương nhiều lần cưỡng chế, giải tỏa, song một thời gian sau lại tiếp tục sinh sôi nảy nở.
Đỗ xe đó thì Ủy ban phường cũng đã có lập biên bản và đã có cưỡng chế rất nhiều lần rồi. Tuy nhiên.
thế nhưng việc phát triển giao thông tĩnh của thành phố hà nội thì vẫn đang loay hoay chưa có chính sách phù hợp để thu hút nhà đầu tư